Nên mật độ các cầu treo dân sinh nhiều hơn các địa phương khác trong cả nước.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Sơn La có hơn 430 chiếc cầu dân sinh.
Trong đó đa phần được xây dựng từ lâu, kết cấu đơn giản và không được bảo trì thường xuyên nên đã xuống cấp.
Điều này đã ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của người dân.
Cũng như tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn trong quá trình khai thác sử dụng.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Sơn La.
Cây cầu treo này đã gần 20 năm tuổi, là con đường chính dẫn vào bản Vang Phay, xã Tú Nang, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Do được xây dựng bằng các vật liệu thô sơ đơn giản nên theo thời gian.
Cây cầu này đã xuống cấp nghiêm trọng, ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt hàng ngày của bà con nơi đây.
Ở trong bản đây thực tế là đi lại nó khó khăn, chở hàng hóa đi bán ra ngoài nó cực kỳ khó khăn, phải khiêng phải vác đi. Học sinh đi học thì đi lại nó hôm mưa ấy thì là các cháu ấy phải dìu phải dắt, mà có hôm còn phải được nghỉ học ạ, không đi học được. Cây cầu treo được thiết kế với trọng tải nhỏ, lát bằng gỗ thô sơ.
Có cột trụ bê tông thấp, mặt nền chỉ rộng hơn 1 mét nên rất yếu.
Cầu lại bắc qua suối rộng nên độ rung lớn.
Người dân khi đi một mình qua đây phải đối mặt với nguy hiểm tiềm ẩn.
Vào những lúc mưa bão, đã có không ít trường hợp người dân khi đi qua cầu bị rơi.
người dân khi đi qua cầu bị rơi xuống suối
Theo thống kê của tỉnh Sơn La, hiện nay tổng số cầu treo dân sinh trên địa bàn là hơn 400.
Trong đó gần.
360 cầu trong tình trạng xuống cấp, phải sửa chữa bảo trì và thay thế.
Cùng với việc xây dựng bằng vật liệu đơn giản và chịu tác động của môi trường.
Nên các cầu treo dân sinh đã xuống cấp, hệ thống cáp treo bị han rỉ.
Dầm ngang dầm dọc bị mục nát.
Sơn La đặc điểm là một cái tỉnh miền núi với cái diện tích là rất rộng.
Nhưng địa hình lại chia cắt mạnh, mạnh bởi hai cái sông là sông Đà, sông Mã.
Ngoài hai cái sông chính thì nó còn có các cái chi lưu của các cái dòng suối.
Mà cái bố trí dân cư chúng ta trải khắp cái địa bàn.
Cho nên là các cái khu dân cư, đặc biệt là các cái bản.
Thì nó bị chia cắt bởi những cái sông, cái suối này nọ.
Cho nên là dẫn là cái nhu cầu cầu treo ở Sơn La là.
Với so với toàn quốc là cái số lượng và cái mật độ là khá dày.
Hiện nay thì vẫn là cái tình trạng tức là nó giật gấu va vai.
Rồi cái tạm bợ để mà người dân đi lại.
Thì nó ảnh hưởng rất lớn đến đời sống bà con.
Cũng như cái an toàn tính mạng của nhất là học sinh đi qua sông qua suối.
Rồi người dân đi lại và cái giao lưu hàng hóa nó rất cản trở.
Cái việc đó mà không có tạo động lực phát triển được.
Dự kiến vào năm 2017, tỉnh Sơn La sẽ xây mới 28 cầu treo dân sinh.
Với tổng mức đầu tư là 53 tỷ đồng.
Trong giai đoạn 2018 đến hai nghìn hai mươi.
Từ nguồn đầu tư của Bộ Giao thông Vận tải.
Tỉnh Sơn La sẽ xây dựng thêm 125 cây cầu treo nữa.
Đối với những cây cầu treo không thuộc diện được đầu tư sửa chữa.
Từ nguồn vốn của Bộ Giao thông Vận tải.
Tỉnh sẽ lồng ghép các nguồn vốn.
Theo các chương trình mục tiêu của chính phủ và của địa phương.
Sắp tới đây thì riêng về chương trình cầu này.
Chúng tôi sẽ sau khi Bộ Giao thông có những cái triển khai bước đầu.
Thì chúng tôi cũng sẽ có những cái đề xuất tiếp tục với tỉnh.
Có cái cơ chế cũng như cái chính sách cụ thể để hỗ trợ cho người dân.
Cũng như cách đây chúng ta làm hàng chục năm trước.
Nhà nước thì hỗ trợ những vật tư thiết yếu.
Mà những cái phần mà người dân không làm được.
Còn lại người dân sẽ tích cực tham gia vào các dự án.
Để mà có được cái hệ thống khoảng 200 cái cầu treo trên địa bàn tỉnh.
Thì tôi tin là nó cũng trải qua.
Một cái thời gian nhất định chứ cũng không thể là ngày một ngày hai để xử lý cái việc này.
Để đảm bảo an toàn cho người dân.
Và góp phần vào sự phát triển của các bản làng vùng cao.
Tỉnh Sơn La cần sớm triển khai các dự án xây dựng cầu treo đã được phê duyệt.
Có như vậy, bà con tại những khu vực có cầu treo xuống cấp.
Mới yên tâm sản xuất, ổn định cuộc sống.